Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 41. Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trong giai đoạn 2019-2021 và thành lập một số đơn vị hành chính đô thị của 18 tỉnh, thành phố. 18 tỉnh, thành phố.

109 đơn vị. Ngoài ra, trong đợt này, Chính phủ còn đề nghị thành lập mới 43 đơn vị hành chính ở đô thị, gồm 3 thành phố thuộc tỉnh, 3 thị xã, 27 phường và 10 thị trấn.
Đáng chú ý, tỉnh Cao Bằng sau khi sắp xếp số lượng đơn vị hành chính cấp huyện từ 13 đơn vị xuống còn 10 đơn vị, giảm 3 đơn vị.
Số lượng đơn vị hành chính cấp xã từ 199 đơn vị giảm xuống còn 161 đơn vị, giảm 38 đơn vị.
Huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi giải thể 3 đơn vị hành chính cấp xã.
Sau khi thực hiện giải thể thì huyện đảo này không còn đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc.
Sau khi thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí thông qua đề án này.
Riêng tỉnh Cao Bằng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã và sáp nhập hai huyện Thông Nông và Hà Quảng.
Riêng bốn huyện Trà Lĩnh, Trùng Khánh, Phục Hòa và Quảng Uyên.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ và tỉnh Cao Bằng tiếp tục xem xét, cân nhắc kỹ lưỡng các mặt, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét tại phiên họp tới đây.
Địa phương cùng với việc tổ chức thực hiện nghị quyết và sắp xếp đơn vị hành chính của Ủy ban Thường vụ Quốc hội trên địa bàn.
Cần quan tâm triển khai các công việc liên quan để chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ các cấp.
Vì thời điểm đại hội đang rất cận kề, chú trọng công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Sự đoàn kết và ổn định về tư tưởng, đời sống của người dân và đội ngũ cán bộ công chức nơi thực hiện sắp xếp.
Đề án này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 2 năm 2020.